Với mục tiêu đặt ra là hướng đến dịch vụ chăm sóc khách hàng hoàn hảo.
Điện lực Gia Lai đã và đang tiếp tục đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Ứng dụng công nghệ để nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Trong đó thành phố Pleiku là nơi có số lượng khách hàng đông nhất toàn tỉnh.
Cùng với các điện lực trực thuộc.
Điện lực Pleiku cũng đặc biệt chú trọng đến nâng cao chất lượng dịch vụ khách hàng.
Điện lực Pleiku hiện có hơn 81.000 khách hàng sử dụng điện.
Cao nhất trong tỉnh và hàng năm lên đến gần 300 triệu kW.
Vì vậy, ngoài việc bảo đảm nhiệm vụ cấp điện phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm an ninh quốc phòng.
Đơn vị còn chú trọng công tác triển khai các dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Tôi đến để xin được cấp điện sinh hoạt gia đình. Thì.
Đến thì thấy nhân viên thì hướng dẫn cũng tận tình, kỹ lưỡng. Thì.
Yêu cầu của tôi là tôi muốn có một cái đường điện đảm bảo an toàn.
Nhân viên ở điện lực này cũng giúp đỡ tận tình.
Để có một cái đường dây điện nó an toàn.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách hàng trong việc thanh toán tiền điện.
Điện lực Pleiku đã giới thiệu đến khách hàng sử dụng điện.
Thanh toán tiền điện không dùng tiền mặt mà thanh toán qua các ngân hàng trên địa bàn thành phố.
Như vậy đến nay, tỷ lệ khách hàng thanh toán tự động không dùng tiền mặt gần 70%.
Với hơn 50.600 hóa đơn.
Đồng thời, việc triển khai dịch vụ cấp điện theo phương thức điện tử.
Cũng được đơn vị triển khai thí điểm và triển khai chính thức từ tháng 11 năm 2000.
Chúng tôi đến thanh toán tiền điện.
Cũng như là làm các cái thủ tục để mắc điện cho các hộ gia đình sản xuất.
Thì nói chung được công ty điện lực tiếp đón rất nhiệt tình và tận tâm.
Mà chúng tôi xài điện cảm thấy cũng rất yên tâm.
Khi mà có cái sự cố gì xảy ra là báo cho công ty điện lực.
Cũng rất xuống rất nhiệt tình để sửa chữa cho chúng tôi xài điện.
Thì trong thời gian tới, Điện lực Pleiku cam kết là thực hiện các biện pháp.
Nhằm để nâng cao chất lượng dịch vụ điện cho khách hàng tận tâm.
Chuyên nghiệp và hiệu quả, luôn tạo niềm tin và mang lại sự hài lòng cho khách hàng.
Với những giải pháp tích cực, sự vào cuộc của điện lực Pleiku.
Cùng sự đầu tư triển khai nhiều giải pháp nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ.
Khách hàng dùng điện trên địa bàn thành phố Pleiku sẽ được hưởng thụ một dịch vụ hoàn hảo.
Theo phương châm dễ tiếp cận, dễ tham gia, dễ giám sát dịch vụ của ngành điện.